Doanh nghiệp cố tình chây ì nợ đọng, có điều kiện thi hành án. Theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, để đảm bảo quyền lợi của người lao động, khởi kiện chỉ là một biện pháp, do đó cần sử dụng nhiều giải pháp như thanh tra xử phạt, nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật của người lao động.